Vào chiều ngày hôm nay, lãnh đạo Công an tỉnh Bình Thuận đã đến thăm hỏi động viên hai cán bộ công an xã bị thương trong khi thi hành công vụ.
Vào đêm ngày 6 tháng 3, tổ công tác của công an xã Phú Lạc, huyện Tuy Phong thực hiện công tác tuần tra trên địa bàn.
Nhận được tin báo tại căn nhà gần chùa Thiền Lâm thuộc thôn Vĩnh Hành, xã Phú Lạc có các đối tượng nghi vấn mua bán ma túy.
Khi tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại hiện trường, một đối tượng đã sử dụng hung khí chém bị thương hai đồng chí công an xã Phú Lạc rồi tẩu thoát.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Tuy Phong đã khẩn trương triển khai lực lượng xác minh, truy bắt các đối tượng có liên quan.